Tại Quảng Nam, Công an tỉnh cho biết đã khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Lê Văn Lĩnh.
Trú tại Phú Ninh, Quảng Nam và Đoàn Văn Dầu, trú tại quận 6, tp Hồ Chí Minh để điều tra về hành vi.
Mua bán vận chuyển trái phép chất độc cyanur và đánh bạc.
Vào ngày 5 tháng 12, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam bắt giữ Lê Văn Lĩnh.
Về hành vi đánh bạc và vận chuyển trái phép chất độc.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ Đoàn Văn Dầu là đối tượng chuyên cung cấp cyanur cho Lĩnh.
Được biết, Lĩnh là đối tượng cầm đầu đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất độc cyanur với số lượng lớn.
Trung bình mỗi chuyến hàng, các đối tượng vận chuyển từ 100 đến 300 kg cyanur.
Từ năm 2019 cho đến khi bị bắt, các đối tượng đã mua bán hơn 8 tấn cyanur.
Trong quá trình hoạt động, Lĩnh còn tổ chức cho người đánh bạc dưới hình thức cá cược số đề.
Với số tiền giao dịch mỗi ngày hơn 200 triệu đồng.